hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xin chào quý vị đang theo dõi bản tin COVID-19 trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Trước khi đến với những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh tại Việt Nam cũng như các quốc gia trên thế giới.
Hãy cùng chúng tôi cập nhật số ca mắc COVID-19 mới tối nay, ngày 15 tháng 9.
Tính từ 16 h ngày 14 tháng 4 đến 16 h ngày 15 tháng 4, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 20.076 ca nhiễm mới, trong đó không ca nhập cảnh, 20.076 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 2.936 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh, thành phố, có 15.555 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 1.425, Phú Thọ 1.094, Bắc Giang là 935, Yên Bái 895, Quảng Ninh 887, Nghệ An 865, Vĩnh Phúc 813.
Thành phố Hồ Chí Minh 743, Tuyên Quang 687, Đắk Lắc 671, Hải Dương 600.
lào cai năm trăm bốn mươi tám quảng bình năm trăm ba mươi hai thái nguyên năm trăm hai mươi tám thái bình năm trăm mười một bắc ninh năm trăm linh sáu lạng sơn bốn trăm linh năm gia lai ba trăm sáu mươi một sơn la ba trăm năm mươi ba cao bằng ba trăm ba mươi sáu hương yên ba trăm linh chín lâm đồng ba trăm linh hai quảng trị hai trăm sáu mươi chín ninh bình hai trăm sáu mươi năm nam định hai trăm sáu mươi hai hà nam hai trăm sáu mươi hai hà tĩnh hai trăm năm mươi năm bình định hai trăm bốn mươi tám tây ninh hai trăm ba mươi một quảng nam hai trăm sáu mươi hai lào cai năm trăm bốn mươi tám quảng bình năm trăm ba mươi hai thái nguyên năm trăm hai mươi tám thái bình năm trăm mười một bắc ninh năm trăm linh sáu lạng sơn bốn trăm linh năm gia lai ba trăm sáu mươi một sơn la ba trăm năm mươi ba cao bằng ba trăm ba mươi sáu hương yên ba trăm linh chín lâm đồng ba trăm linh hai quảng trị hai trăm sáu mươi chín ninh bình hai trăm sáu mươi năm
Quảng Nam 226, Lai Châu 225, Hòa Bình 215, Bình Định 248, Tây Ninh 231, Quảng Nam 226, Lai Châu 225, Hòa Bình 215, Bình Phước 210, Điện Biên 206, Hà Giang 204, Vĩnh Long 196, Đà Nẵng 190, Cà Mau 184, Phú Yên 150, Đắk Nông 148, Bình Dương 147, Thanh Hóa 119, Quảng Ngãi 110, Hải Phòng.
106, Bà Rịa Vũng Tàu 106, Bình Thuận 97, Bến Tre 94, Thừa Thiên Huế 92, An Giang 71, Long An 62, Khánh Hòa 61, Trà Vinh 33, Bạc Liêu 31, Con Tum 25, Kiên Giang 23, Cần Thơ 14, Đồng Nai 13, Ninh Thuận 8, Hậu Giang 7, Đồng Tháp 2.
Ngày 15 tháng 4 năm 2022, Sở Y tế Nghệ An đăng ký bổ sung 53.858 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Sau khi giả soát bổ sung đầy đủ thông tin.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Hà Nội giảm 252, Lào Cai giảm 200, Lâm Đồng giảm 180.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Bắc Giang tăng 253, Hà Giang tăng 89, Phú Yên tăng 6.
Trung bình số ca nhiễm mới ghi nhận trong 7 ngày qua 25.163 ca một ngày.
Về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay.
Việt Nam có 10 394 533 ca nhiễm, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 110 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 105.104 ca nhiễm.
Đợt dịch 4 từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước 10 386.
Trong đó 8 860 227 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Hà Nội 1 531 044, Thành phố Hồ Chí Minh 605 596, Nghệ An 474 374, Bình Dương 382 453, Bắc Giang ba trăm.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế, cdc.kcb.vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 6.417 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 8.863.044 ca.
Số bệnh nhân đang thở oxy 1.242 ca. Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 ngày 14 tháng 4 đến 17 h 30 ngày 15 tháng 4 ghi nhận 23 ca tử vong.
Bến Tre 4, Kiên Giang 2, An Giang 1, Bắc Cạn 1, Bạc Liêu 1, Bắc Ninh 1, Bình Dương 1, Bình Thuận 1, Cần Thơ 1, Cao Bằng 1.
Điện Biên 1, Đồng Nai 1, Đồng Tháp 1, Gia Lai 1, Hà Nội 1, Lâm Đồng 1, Quảng Ngãi 1, Thanh Hóa 1, Vĩnh Long 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 22 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay 42.924 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 227 vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 227 quốc gia.
Vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 trên 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN.
Mặc dù nhiều tuần trở lại đây, cả nước liên tục ghi nhận những tín hiệu tích cực trong việc kiểm soát đại dịch.
Tuy nhiên, nguy cơ bùng phát làn sóng dịch tiếp theo vẫn có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Do đó, Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế thực hiện đúng ý kiến chỉ đạo trong việc tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Để không bị động khi có chủng virus mới bùng phát ở nước ta.
Ngày 14 tháng 4, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế thực hiện đúng ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Trong việc tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ em từ 5 tuổi đến dưới mười hai tuổi.
Để không bị động khi có chủng virus mới bùng phát ở nước ta.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương thực hiện các công việc cần thiết theo quy định để có vaccine nhanh nhất có thể.
Trên cơ sở đó, hoàn thành việc tiêm cho trẻ em trong quý ii.
Để đầu quý 3 trẻ em được đến trường học hè.
Và cuối quý 3 năm nay, trẻ em đến trường và năm học mới tập trung an toàn và hiệu quả.
Cũng trong sáng ngày 14 tháng 4, Quảng Ninh là địa phương đầu tiên trong cả nước tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ 5 đến dưới 12 tuổi.
Cụ thể, 168 em học sinh lớp 6 trường Trung học cơ sở Trần Quốc Toản, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Là những trẻ em trong độ tuổi này đã thực hiện tiêm mũi 1 vaccine COVID-19.
Thống kê trên cổng thông tin tiêm chủng vaccine COVID-19, đến nay cả nước đã tiêm gần 209 triệu liều vaccine COVID-19.
Tỷ lệ bao phủ vaccine phòng covid mười chín cho người từ mười tám tuổi trở lên mũi 1, mũi 2 là gần 100%.
Tỷ lệ người đã tiêm mũi 3 đạt trên 51%.
Đối với người từ 12 đến dưới 19 tuổi, mũi 1 là 99,9%, mũi 2 là 95,3%.
Hy vọng với kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ em, Việt Nam sẽ tiến gần hơn đến việc hoàn toàn kiểm soát được đại dịch trong tương lai.
Liên quan đến việc triển khai kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ.
Mới đây, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đã có quyết định phân bổ vaccine Moderna.
Cho các tỉnh thành phố để tiêm cho trẻ mười một tuổi lớp sáu.
Vậy hai tỉnh thành nào được phân bố vaccine nhiều nhất trong đợt này? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu.
Được biết, vaccine Moderna sẽ được ưu tiên tiêm cho trẻ 11 tuổi lớp 6 trên cả nước.
Số vaccine Moderna tính theo liều 0,25 ml này do chính phủ Australia viện trợ.
Theo quyết định phân bổ vừa được ký ngày 14 tháng 4.
Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội là hai địa phương được phân bổ số lượng lớn nhất với lần lượt 87.500 và 72.700 liều. Các địa phương.
Thanh Hóa, Nghệ An, Đồng Nai được phân bổ từ 31 tới 35 700 liều.
Địa phương nhận liều thấp nhất đó là Bắc Cạn 3.300 liều.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương yêu cầu các đơn vị tiếp nhận vaccine và tổ chức tiêm ngay khi được phân bổ.
Báo cáo kết quả thực hiện về Cục Y tế Dự phòng, các viện vệ sinh dịch tễ Pasteur.
Và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật các tỉnh thành phố theo phân vùng quản lý.
Vaccine Moderna là một trong hai loại vaccine được Bộ Y tế phê duyệt.
Có điều kiện sử dụng cho trẻ em từ 6 đến dưới mười hai tuổi.
Cho nhu cầu cấp bách trong phòng chống dịch covid mười chín.
Tại Hà Nội, dự kiến thủ đô sẽ triển khai tiêm vaccine Moderna cho nhóm trẻ này vào ngày 17 tháng 4.
Thủ đô có khoảng 950 trẻ trong độ tuổi 5 đến dưới 12.
Hà Nội sẽ triển khai tiêm theo lứa tuổi từ cao đến thấp.
Trước tiên tiêm cho lứa tuổi từ dưới 12 tuổi và hạ dần độ tuổi theo tiến độ cung ứng vaccine.
Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương Hà Nội cho biết thêm.
Tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Sẽ hoàn thành trong quý 2 năm nay.
Trong thời gian qua, Bộ Y tế đã tìm kiếm nguồn vaccine và tiếp nhận được lô vaccine trẻ em về Việt Nam.
Hai loại vaccine được tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi là Pfizer và Moderna.
Với hai vaccine này khi triển khai ở một số nước.
Đã gặp một số phản ứng tiêm chủng thường gặp như đau đầu, tiêu chảy, đau khớp, đau cơ.
Đau tại vị trí tiêm, kiệt sức, ớn lạnh, sốt, tần suất cao với liều thứ hai, sưng tại vị trí tiêm.
Các phản ứng thường gặp nhất ở nhóm tuổi từ 5 đến 11 là sưng tại vị trí tiêm.
Trên 80%, kiệt sức trên 50%, đau đầu trên 30%, tấy đỏ tại vị trí tiêm 20%, đau cơ và ớn lạnh trên 10%.
Một số phản ứng thường gặp: buồn nôn, tấy đỏ tại vị trí tiêm, phản ứng ít gặp, nổi hạch.
Phản ứng quá mẫn, phát ban, ngứa, mề đay, phù, mạch, giảm cảm giác thèm ăn, mất ngủ, ngủ ly bì.
Tăng tiết mồ hôi, mồ hôi ban đêm, đau chi, suy nhược, khó chịu, ngứa tại vị trí tiêm.
Phản ứng nặng, rất hiếm gặp, tỷ lệ 1 trên 10.000.
Viêm cơ tim, viêm màng tim.
Tuy nhiên, phải luôn có tinh thần cảnh giác để tránh xảy ra sự việc đáng tiếc khi xảy ra phản ứng.
Có thể thấy cả nước đã sẵn sàng cho chiến dịch tiêm chủng lần này.
Với những nỗ lực của chính phủ cộng với sự đồng thuận của phụ huynh các em trong độ tuổi này.
Hy vọng kế hoạch đưa ra sẽ diễn ra đúng tiến độ.
Bên cạnh việc học sinh trở lại.
Bên cạnh việc cho học sinh trở lại trường học, từ ngày 18 tháng.
Tp hcm cho phép các cơ sở giáo dục đều tổ chức hoạt động giáo dục.
Ngoài giờ chính khóa bên trong hoặc bên ngoài cơ sở giáo dục cho học sinh, sinh viên của đơn vị.
Ngày 15 tháng 4, Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm đã phát đi thông báo.
Về việc tổ chức các hoạt động giáo dục chính khóa cho học sinh sinh viên.
Theo đó, căn cứ tình hình thực tế về diễn biến dịch covid mười chín.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho phép các cơ sở giáo dục được tổ chức hoạt động giáo dục.
Ngoài giờ chính khóa, bên trong hoặc bên ngoài cơ sở giáo dục cho học sinh, sinh viên của đơn vị từ ngày 18 tháng bốn.
Trên cơ sở có phương án đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín khi tổ chức.
Đặc biệt là thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Trước đó, do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, bên cạnh việc cho học sinh tạm ngưng đến trường học trực tiếp.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cũng yêu cầu dừng tất cả các hoạt động giáo dục chính khóa.
Cả trong lẫn ngoài nhà trường, kể cả khi học sinh đã đi học trực tiếp hồi cuối năm 2021.
Việc cho phép các hoạt động giáo dục ngoại khóa sẽ cải thiện hơn đời sống tinh thần của các em học sinh.
Khiến tâm lý trẻ nhỏ thoải mái hơn sau nhiều tháng ở nhà với những đợt giãn cách xã hội.
Ít có cơ hội vui chơi với bạn bè.
Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý về tình hình phòng dịch tại các nước trên thế giới.
Các nghiên cứu ở ba quốc gia Mỹ, Pháp và Đức ủng hộ ý kiến cho rằng một số loại thuốc chống trầm cảm.
Có thể là phương pháp điều trị sớm, hiệu quả cho COVID-19.
Hiện nay các nghiên cứu ở ít nhất ba quốc gia Pháp, Hoa Kỳ và Đức đều ủng hộ ý kiến cho rằng.
Một số loại thuốc chống trầm cảm có thể là phương pháp điều trị sớm hiệu quả cho COVID-19.
Thuốc không chỉ có hiệu quả mà còn khá an toàn. Hiện hàng triệu người đã và đang sử dụng để điều trị trầm cảm.
So với các phương pháp điều trị COVID-19 ban đầu khác như kháng thể đơn dòng.
Một đợt thuốc chống trầm cảm kéo dài 2 tuần mang lại kết quả rất khả thi.
Cơ chế chính xác mà những loại thuốc chống trầm cảm làm giảm mức độ nghiêm trọng của COVID-19 vẫn chưa rõ ràng.
Nhưng có ba giả thuyết thuyết phục, đó là.
Đặc tính chống viêm của thuốc làm giảm tình trạng viêm thường liên quan đến COVID-19 nghiêm trọng như bão cytokine.
Những loại thuốc này có một số đặc tính kháng virus. Thuốc ức chế một loại enzyme cho phép virus xâm nhập vào tế bào.
Theo các tác giả thì giả thuyết chống viêm là câu trả lời rất có thể để hướng tới.
Do thuốc chống trầm cảm kích hoạt thụ thể gọi là sigma 1 S1R. Sự kích hoạt này có thể tạo ra tác dụng chống viêm.
Nhưng khi nghiên cứu tiến triển, bác sĩ tâm thần người Pháp cho rằng điều đó ít xảy ra hơn.
Lời giải thích mà ông thấy thuyết phục nhất là số 3, giả thuyết về enzyme.
Dựa trên nghiên cứu của mình về các phân tử lipid được gọi là ceramide, cũng như công trình của các nhà nghiên cứu như là Hotel Gubbins đưa ra giả thuyết rằng.
Khi coronavirus mới xâm nhập vào tế bào, nó sẽ kích hoạt một loại enzyme gọi là ASM.
Khi enzyme được kích hoạt thì ceramide được tạo ra.
Ceramide hoạt động như một cánh cửa mở cho phép virus xâm nhập vào tế bào, nơi nó có thể sinh sản.
Những gì các loại thuốc chống trầm cảm này làm là ức chế các enzym.
Đó. Ít enzym hơn có nghĩa là các ceramide ít hơn và ít cánh cửa mở hơn để virus xâm nhập vào tế bào người.
Khi SARS-CoV-2 xâm nhập vào cơ thể, virus ngay lập tức bắt đầu tìm kiếm các tế bào nơi nó có thể sinh sản.
Nhưng nếu lý thuyết về ceramide là đúng, thì tế bào của những người dùng chất ức chế ASM là những pháo đài nhỏ và virus không thể tìm đường xâm nhập.
Nghiên cứu cho thấy rằng bất kể cơ chế nào khiến thuốc chống trầm cảm phát huy tác dụng, chúng cũng sẽ hoạt động hiệu quả với bất kể biến thể nào.
Điều quan trọng đây là những loại thuốc hiệu quả, rẻ, an toàn, nếu được dùng sớm có thể ngăn ngừa các triệu chứng nghiêm trọng của COVID-19.
Tiếp tục cập nhật tình hình tại điểm nóng Thượng Hải.
Sau 2 tuần phong tỏa, thành phố vốn náo nhiệt đã trở nên vô cùng vắng lặng, không còn bóng xe cộ.
Hãy cùng chúng tôi theo dõi những hình ảnh hiếm thấy của thành phố lớn nhất Trung Quốc giữa đại dịch COVID-19.
Chính quyền thành phố Thượng Hải đã bắt đầu lên kế hoạch dỡ bỏ phong tỏa từng phần dù số ca nhiễm COVID-19 mới tiếp tục lập đỉnh ngày thứ 10 liên tiếp.
Vào ngày 28 tháng 3, để đối phó với đợt bùng phát dịch COVID-19 mới, chính quyền thành phố Thượng Hải, Trung Quốc đã ban bố lệnh phong tỏa và xét nghiệm diện rộng bao gồm hai giai đoạn.
Trong đó giai đoạn 1 áp dụng cho nửa phía đông sông Hoàng Phố và giai đoạn 2 áp dụng cho nửa phía tây của con sông này.
Tuy nhiên, lệnh phong tỏa ở phía đông đã kéo dài, khiến toàn bộ thành phố từng náo nhiệt của Trung Quốc rơi vào tình trạng khóa chặt ở yên trong nhà.
Chính phủ Trung Quốc đã điều động hàng nghìn bác sĩ, quân y và nhân viên y tế đến Thượng Hải hỗ trợ dập dịch.
Đây là đợt huy động lực lượng chống dịch lớn nhất kể từ đợt phong tỏa thành phố Vũ Hán đầu năm 2020.
Đầu tuần này, chính quyền thành phố Thượng Hải đã bắt đầu lên kế hoạch dỡ bỏ phong tỏa từng phần bằng cách phân loại các khu dân cư.
Dù số ca nhiễm COVID-19 mới tiếp tục lập đỉnh ngày thứ 10 liên tiếp.
Cùng với đó, theo số liệu của chính phủ Trung Quốc hôm 15 tháng 4, giá nhà mới ở nước này tiếp tục chững lại trong tháng 3.
Điều đó cho thấy các quy định phong tỏa xã hội đang khiến nhu cầu và niềm tin của người tiêu dùng giảm.
Theo tính toán của Reuters dựa trên dữ liệu do Cục Thống kê Quốc gia Trung Quốc NBS công bố.
Trong tháng 3, giá nhà mới trung bình tại 70 thành phố lớn của nước này không thay đổi trong tháng thứ hai liên tiếp.
Tính theo năm, giá nhà mới của Trung Quốc tăng 1,5.
Đây là tốc độ tăng trưởng chậm nhất kể từ tháng 11 năm 2015 và thấp hơn mức tăng 2,0% được ghi nhận trong tháng 2.
Hơn 60 thành phố đã nới lỏng các hạn chế cho vay để hỗ trợ lĩnh vực bất động sản.
Sau khi chính phủ thực hiện chiến dịch cắt giảm chính sách hỗ trợ, khiến lĩnh vực này rơi vào khủng hoảng vào nửa cuối năm 2021.
Các ngân hàng tại hơn 100 thành phố của Trung Quốc đã giảm lãi suất thế chấp khoảng 20 đến 60 điểm.
Mặc dù thị trường nhà đất Trung Quốc ổn định vào tháng 1, sự bùng phát của biến thể Omicron.
Và các biện pháp phong tỏa nghiêm ngặt một lần nữa làm hạ nhiệt nhu cầu của người tiêu dùng ở nhiều thành phố.
Tại các thành phố cấp 1, giá nhà đã tăng 0,4 trong tháng này, nhưng vẫn thấp hơn mức tăng 0,5 được ghi nhận trong tháng 2.
Trong khi đó, tăng trưởng ở các thành phố cấp 2 bằng không.
Chuyên gia phân tích Su Xiaolei của Viện Nghiên cứu Baker cho biết, mức tăng trưởng ở các thành phố hạng nhất chậm lại trong tháng 3.
Chủ yếu do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19, cho thấy kỳ vọng thị trường yếu hơn.
Ông Su cho hay sẽ có nhiều thành phố nới lỏng việc hạn chế cho vay trong lĩnh vực bất động sản và nhu cầu sẽ dần tăng cao.
Thị trường bất động sản ở Thượng Hải chững lại khi giá nhà chỉ tăng 0,3% so với tháng trước.
Đây là tốc độ tăng trưởng chậm nhất trong 4 tháng trở lại đây.
Thượng Hải đang phải đối mặt với đợt bùng phát tồi tệ nhất của Trung Quốc kể từ khi virus corona xuất hiện tại Vũ Hán vào cuối năm 2019.
Hàng chục thành phố khác cũng bị đóng cửa một phần hoặc toàn bộ.
Chuyên gia phân tích Lu Wenxi của cơ quan bất động sản Centiline cho biết.
Mức tăng trưởng giá nhà ở Thượng Hải không thể phản ánh tình hình thị trường chung.
Ông Lu nói thêm, mức tăng trưởng giá nhà mới ở Thượng Hải sẽ tiếp tục giảm vào tháng 4.
Tạp chí tài chính Jicai cho biết trong tháng 3, các nhà giao dịch mới ở Thượng Hải đã giảm 27% so với một tháng trước đó, xuống 36,2 tỷ nhân dân tệ, 5,68 tỷ đô.
Ngày 13 tháng 4, nội các Trung Quốc cho biết cần có thêm các biện pháp chính sách để hỗ trợ nền kinh tế.
Tuy nhiên, các nhà phân tích không chắc chắn liệu việc cắt giảm lãi suất có thể nhanh chóng thúc đẩy thị trường phát triển khi chính phủ vẫn duy trì chính sách COVID-19 không khoan nhượng.
Các chuyên gia phân tích tại Nomura công bố số liệu do Win khảo sát.
Trong 12 ngày đầu tháng 4, doanh số bán nhà mới tại 30 thành phố đã giảm 55,6% so với cùng kỳ năm trước.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và gặp lại.